Sau 2 tuần giãn cách theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ thì đến nay.
Thị xã Điện Bàn của tỉnh Quảng Nam đã chuyển sang áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Covid 19 theo chỉ thị số 15. Bước đầu địa phương này đã cơ bản khống chế được chuỗi dịch.
Covid 19 liên quan đến khu công nghiệp. Sau khi phát hiện ca dương tính với covid 19.
Tại công ty giày Ricker với hơn 10.000 công nhân tại khu công nghiệp Điện Nam Điện Ngọc.
Thị xã Điện Bàn, từ ngày 8 đến ngày 26 tháng 9, thị xã đã ngay lập tức tổ chức xét nghiệm cho.
Hơn 100.000 mẫu, phát hiện 101 ca F0 tại 14 trên 20 xã phường. Ngoài ra, địa phương cũng đã truy vết.
Được 1.764 F1 và 3.556 F2, trong đó có 585 trường hợp đang cách ly tập trung tại 13 cơ sở.
Toàn thị xã đã thực hiện giãn cách theo chỉ thị số 16, lực lượng công an đảm bảo toàn thị xã thực.
Hiện nghiêm công tác phòng chống dịch đến nay.
Đầu khống chế được chuỗi dịch covid 19 liên quan khu công nghiệp, ngăn chặn lây lan dịch bệnh.
Trong khu công nghiệp Điện Nam Điện Ngọc, đặc biệt qua 3 ngày liên tiếp.
Toàn thị xã không xuất hiện thêm ca nhiễm mới trong cộng đồng.